Hôm nay, đoàn công tác Bộ Giao thông Vận tải do đồng chí Nguyễn Văn Thể, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với tỉnh Điện Biên về công tác quản lý giao thông vận tải và các dự án đầu tư phát triển hạ tầng giao thông.
Tại buổi làm việc, Bộ Giao thông Vận tải có ý kiến quyết tâm bảo vệ giúp Điện Biên 3 dự án, dự án quốc lộ 12.
Đường quốc lộ 279B và tuyến quốc lộ 279 đoạn Điện Biên Tây Trang.
Đối với tuyến quốc lộ 6 từ Tuần Giáo, thị xã Mường Lay và quốc lộ 4H, đề nghị Tổng cục Giao thông Đường bộ xem xét và có giải pháp tu dưỡng liên quan đến tình hình tai nạn giao thông.
Đề nghị trưởng ban an toàn giao thông của tỉnh chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải tổng hợp và báo cáo về Tổng cục Đường bộ để có phương án xử lý xóa điểm đen giao thông.
Trong chuyến công tác, đoàn công tác Bộ Giao thông Vận tải đã đi kiểm tra thực địa dự án đầu tư nâng cấp cảng hàng không Điện Biên.
Đặt vòng hoa, dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ A1.